Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng, công an huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, huy động phương tiện cứu hộ cứu nạn. Các nạn nhân bị thương được đưa đến cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng và trung tâm y tế huyện Hòa Vang. Vị trí xảy ra tai nạn trời mưa lạnh, đây là đoạn đường cong dốc, đường có hai làn xe, không có dải phân cách giữa, nằm ngoài khu đông dân cư. Trên địa bàn xã Ea Hiao, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa đã xảy ra vụ đuối nước khiến 4 nữ sinh tử vong thương tâm. Trong 4 nữ sinh gặp nạn có 2 nữ sinh là chị em ruột. Sau khi vụ việc xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân lo hậu sự. Vào khoảng 13 giờ chiều qua, một nhóm học sinh từ lớp 7 đến lớp 9 của trường tiểu học trung học cơ sở Hoàng Hoa Thám, xã Ea Hiao rủ nhau ra đập nước trên địa bàn thôn 7 chơi.
Tại đây, bốn nữ sinh đã xuống đập tắm, hai nữ sinh khác đứng trên bờ.
Do mực nước sâu, cả bốn nữ sinh xuống tắm đã bị đuối nước thương tâm.
Phát hiện sự việc, hai nữ sinh trên bờ đã hô hoán người dân đến hỗ trợ cứu giúp.
Tuy nhiên, khi mọi người đến nơi thì cả bốn em đã tử vong và được tìm vớt lên bờ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra làm rõ các dấu hiệu nhận hối lộ xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Dịch vụ Tổng hợp Dầu khí, viết tắt là Petrosetco, và các đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra, ngày 22 tháng 1 vừa qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Dịch vụ Tổng hợp Dầu khí và các đơn vị liên quan.